hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, trong lúc điều khiển xe tham gia giao thông giữa Kiệt và Phạm Hoàng Kiên.
chú huyện Trợ Mới xảy ra mâu thuẫn.
Chiều ngày 13 tháng 5, Kiệt rủ và chở Huy đến chặn đầu xe của Kiên.
Hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Kiệt dùng dao tự chế chém nhiều nhát khiến Kiên tử vong.
Sau khi gây án, Kiệt bảo Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5.
Huy vừa trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ, còn Kiệt cũng bị bắt giữ ngay sau đó khi đang lẩn trốn.
Tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Đồng thời, lực lượng công an cũng thu hồi con dao gây án.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Văn Hoàn, 48 tuổi.
Trú tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Do phát sinh mâu thuẫn trong việc thuê đất làm ăn.
Ngày 9 tháng 5, Hoàn chở nhiều người mang theo dao rựa.
Đến một thửa đất tại xã Tân Lâm.
Chém ông Nguyễn Hoàng Khải, 48 tuổi, chú huyện Bảo Lâm trọng thương.
Nhận tin báo, công an huyện Di Linh đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Vào tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Di Linh đã tiến hành khám xét.
Tại nhà riêng của Nguyễn Văn Hoàn, thu giữ nhiều chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, đòi nợ với hành vi côn đồ manh.
Năm đối tượng trú tại xã Long Điền, huyện Đông Hải và thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn tiền bạc nên chiều ngày 9 tháng 5.
Lý Văn Huy sinh năm 1995 cùng bốn đối tượng xuống nhà một người dân.
Ở ấp Quyết Chiến, xã An Trạch A, huyện Đông Hải để đòi tiền.
Do không thấy chủ nhà, Huy cùng đồng bọn vào nhà lấy đi một chiếc TV.
Thế vậy người nhà ngăn cản nhưng Huy cùng đồng bọn.
xô đẩy và cướp chiếc tv đem đi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản của các em học sinh nhỏ tuổi.
Hai đối tượng là Nguyễn Minh Tâm và Trần Thanh Trọng cùng trú tại thành phố Rạch Giá.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra vào ngày 9 tháng 5 năm hai nghìn.
Tâm và Trọng bàn bạc và thống nhất vào buổi trưa hoặc chiều.
Lợi dụng việc học sinh nhỏ tuổi đi học về.
Cầm hoặc nghe điện thoại trên tay sẽ cướp giật bán lấy tiền.
Đến khoảng 16 giờ, Tâm chạy xe máy chở Trọng ngồi phía sau chạy trên đường.
Thì phát hiện một bé gái chạy xe đạp điện một mình.
Tay cầm điện thoại di động nên chạy xe bám theo.
Khi đến đoạn đường vắng, Tâm chạy xe áp sát để Trọng giật chiếc điện thoại rồi tăng ca bỏ chạy.
Sau đó Trọng đưa chiếc điện thoại vừa cướp giật được cho vợ đem bán được 2 triệu đồng.
Về đưa cho Trọng và Tâm chia nhau thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Trước đó, cùng với thủ đoạn trên.
Hai đối tượng này đã gây ra nhiều vụ cướp giật khác trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Đột nhập cửa hàng điện thoại lấy trộm nhiều tài sản giá trị.
Trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Đối tượng Trần Văn Huy, chú thị trấn Mỹ Luông vừa bị công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố.
Và ra lệnh bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
giảng sáng ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Phát hiện cửa hàng điện thoại di động Anh Kiệt ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới không có người.
Ngủ trông giữ, Huy đã đột nhập lấy cắp nhiều tài sản như điện thoại di động.
Máy tính bảng, laptop và nhiều loại phụ kiện điện thoại khác trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới.
Phối hợp với công an thị trấn Mỹ Luông tiến hành điều tra xác minh.
Và xác định Trần Văn Huy là đối tượng nghi vấn.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, lực lượng công an huyện Chợ Mới đã phát hiện, bắt giữ được Huy.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người quen tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Được biết Huy là đối tượng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại tiếp tục gây án.
Tối qua 14 tháng 5, đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi.
Làm rõ thủ phạm từ Bình Định ra Quảng Ngãi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm.
Thủ phạm là Lương Thị Chi, trú tại thành phố Thủ Đức, quê ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chiều ngày 11 tháng 5, Chi từ tỉnh Bình Định đến một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi hỏi mua vàng.
Lợi dụng lúc chủ cơ sở thiếu kiểm soát, thủ phạm đã lén trộm một sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng 10 chỉ.
Sau đó đón xe khách tẩu thoát về huyện Phù Mỹ, Bình Định.
Thưa quý vị, trước đây những đối tượng mua bán người thì thường phải tìm đến tận nơi để câu kéo dụ dỗ nạn nhân đi tìm việc làm, nhàn hạ và lương cao.
Còn trong thời đại công nghệ hiện nay thì với sự phủ sóng rộng khắp của mạng xã hội, các đối tượng có thể ở một chỗ và giăng ra những cái bẫy.
Việc nhàn hạ, thu nhập cao, tiếp cận mục tiêu từ xa thông qua mạng xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn. Do nhu cầu tìm việc làm, hai thanh niên này đã tiếp cận các thông tin tuyển dụng qua trang tuyển dụng khu công nghiệp trên mạng xã hội Facebook, tìm người làm việc cho một công ty chuyên về game tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh. Với những lời mời chào về một công việc nhẹ nhàng, thu nhập hấp dẫn.